Từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, quy định mới tại thông tư số 27 do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam mới ban hành.
Sửa đổi bổ sung về mức phí rút tiền mặt chính thức có hiệu lực.
Tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài chịu mức phí 0,005% trên số chênh lệch dương trong tháng.
Giữa giá trị tiền mặt rút qua tài khoản thanh toán trừ giá trị tiền mặt không đủ tiêu chuẩn lưu thông.
Nộp với ngân hàng nhà nước cùng nơi mở tài khoản.